Lấy trộm xe, Hùng Hạnh Tiến đã mang xe đi bán cho Hồ Xuân Trường sinh năm 1975 là cậu ruột của Hùng và Tiến và một số đối tượng khác để lấy tiền tiêu xài cá nhân. Hiện công an huyện Hương Sơn đã tiến hành thu giữ 16 xe máy, ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng nói trên về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Công an tỉnh Nghệ An vừa tống đạt quyết định bắt tạm giam đối với hai trạm trưởng trạm bảo vệ rừng trực thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Tương Dương, gồm bị can Phan Văn Trung và bị can Lê Đình Quyết về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đầu tháng 3 năm 2017, đoàn công tác liên ngành của huyện Tương Dương do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện làm trưởng đoàn đã tiến hành kiểm tra tại địa bàn giáp ranh giữa hai xã Tam Hợp và Lưu Kiền, giáp biên giới Việt Lào và phát hiện tình trạng rừng phòng hộ bị chặt phá với số lượng lớn, chủ yếu là gỗ quý hiếm.
Kiểm tra xác minh thực tế hiện trường từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 15 tháng 3 năm 2017, các lực lượng chức năng huyện Tương Dương phát hiện có gần 300 mét khối gỗ sa mu nằm rải rác tại các xã Tam Hợp và Lưu Kiền.
Ngày 27 tháng 3 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tương Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra phát hiện Phan Văn Trung, 48 tuổi, trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng phòng hộ Tam Hợp và Lê Đình Quyết, 39 tuổi, trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng Bản Ang, huyện Tương Dương có dấu hiệu thiếu trách nhiệm, buông lỏng trong công tác quản lý và bảo vệ rừng, gây hậu quả nghiêm trọng tại khu vực rừng phòng hộ vành đai biên giới Việt Lào thuộc hai xã Tam Hợp và Lưu Kiền.
Chúng tôi lại tiếp tục nhận được thông tin về các vụ mạo danh cơ quan chức năng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ công an tp Huế.
Trong thời gian vừa qua, Công an tp Huế liên tục tiếp nhận đơn trình báo của nhiều người dân bị một số đối tượng mạo danh là nhân viên bưu chính viễn thông VNPT, nhân viên hải quan, cán bộ thuế, công an để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Mới đây, bà Trần Thị Hiên, sinh năm 1955, trú trên địa bàn phường Thuận Hòa, thành phố Huế, bị một đối tượng giọng Bắc gọi vào điện thoại bàn nhà bà Hiên.
Tự xưng là cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của Bộ Công an đang điều tra một vụ án ma túy có liên quan đến bà.
Cán bộ giả danh này cho biết hiện trong tài khoản của bà tại ngân hàng BIDV chi nhánh Hà Nội có 136.000 tỷ đồng từ nước ngoài chuyển vào.
Bà Hiên khẳng định trong tài khoản của bà không có số tiền trên, chỉ có 100 triệu đồng đang gửi tiết kiệm tại ngân hàng BIDV chi nhánh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng này tiếp tục chuyển máy cho một đối tượng khác xưng là trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và liên tục đe dọa sẽ bắt giữ bà Hiên.
Khi bà Hiên thanh minh về số tiền 136.000 tỷ đồng không có trong tài khoản của bà, thì các đối tượng khẳng định bà Hiên là bị hại.
Vị công an giả này cho rằng nhân viên ngân hàng đã lợi dụng thông tin cá nhân của bà để mở tài khoản cho các đối tượng phạm pháp gửi tiền từ nước ngoài về.
Do đó, để hỗ trợ công an phá án, bà phải bí mật rút 100 triệu đồng tiền tiết kiệm gửi vào một tài khoản theo yêu cầu để xác minh làm rõ vụ án và số tiền này sẽ hoàn trả lại cho bà trong vòng 12 giờ đến 24 giờ.
Sau nhiều giờ bà Hiên chuyển tiền nhưng không thấy hoàn lại thì biết mình đã bị lừa nên đến trình báo cơ quan công an.
Công an thành phố cho biết, gần đây trên địa bàn nổi lên nhiều hình thức lừa đảo công nghệ cao, cụ thể như sau.
Giả danh công an, đe dọa người dân có liên quan đến các vụ phạm pháp để lừa đảo.
Kết bạn với người nước ngoài qua mạng xã hội và được gửi quà về nhưng bị nhân viên hải quan, thuế tạm giữ và đưa ra yêu cầu muốn nhận quà thì phải nộp thuế phí rất cao.
Giả danh Facebook của người thân để nhờ chuyển tiền hoặc nạp thẻ điện thoại.
Gọi điện thoại trực tiếp thông báo trúng thưởng hoặc trúng thưởng qua mạng xã hội, website, yêu cầu đóng phí, thuế để nhận thưởng.
Chỉ tính từ tháng 9 đến nay, Công an tp Huế tiếp nhận 11 đơn của người dân trình báo bị các đối tượng lừa đảo lên đến hàng tỷ đồng.
Công an tp Huế khuyến cáo người dân nâng cao tinh thần cảnh giác với loại hình tội phạm này. Khi phát hiện đối tượng nghi vấn.
nhanh chóng bí mật báo cho công an thành phố huế qua số điện thoại hai trăm ba mươi bốn ba nghìn tám trăm hai mươi hai một trăm sáu mươi sáu
0234 3822 166. Vâng, trong rất nhiều bản tin thời sự của truyền hình Công an Nhân dân thì chúng tôi đã liên.
Tục cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo này, nhưng đáng tiếc là vẫn có người dân trở thành nạn nhân của tội phạm.
Một lần nữa chúng tôi khuyến cáo người dân cần phải kiểm chứng, xác minh mọi cuộc điện thoại xưng danh là các cơ quan chức năng.
Và không nên dễ dàng tin vào những lời đe dọa hay là hứa hẹn qua điện thoại hay mạng xã hội.
Một đường dây chuyên buôn bán ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về thị xã An Nhơn bằng xe khách vừa bị công an tỉnh Bình Định điều tra triệt xóa, bắt giữ hai đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt là Nguyễn Hữu Khánh và Đặng Minh Ngọc cùng chú thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Trước đó, trinh sát phòng chống ma túy công an thị xã An Nhơn phát hiện Khánh chở một bao hàng có biểu hiện khả nghi.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra và phát hiện trong bao hàng có một gói ma túy đá trọng lượng gần 9,4 gram.
Qua đấu tranh, Khánh khai nhận số ma túy này từ một chuyến xe khách theo sự chỉ dẫn của Đặng Minh Ngọc.
Từ chứng cứ và lời khai trên, lực lượng công an tiếp tục truy nóng và bắt Đặng Minh Ngọc khi đối tượng đang trên đường lẩn trốn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa kiểm tra và phát hiện hai xe tải đang vận chuyển gần 2 tấn tôm có chứa tạp chất đi tiêu thụ.
Tại khu vực khóm 2 phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hai xe tải.
Biển kiểm soát 94C 01248 và 94L 7791 đang lưu thông theo hướng từ huyện Phước Long.
Về thị xã Giá Rai. Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hai xe tải này đang vận chuyển gần 2 tấn tôm có chứa tạp chất là aga.
Hai tài xế khai nhận đều là người làm công của doanh nghiệp tư nhân Năm Dân thuộc ấp A1, thuộc ấp 1A xã Phong Thạnh Tây A.
Huyện Phước Long đang vận chuyển thuê số tôm này cho khách thì bị bắt giữ.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Phú Thọ vừa vận động thành công đối tượng Phạm Duy Mai.
Sinh năm 1967, thường trú tại xã Ea Heo, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm ra đầu thú.
Đối tượng này bị công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã về hành vi tham mô tài sản.
Năm 2012, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Yà Leo tỉnh Đắk Lắk.
Có chủ trương cho cán bộ công nhân viên vay vốn của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Chi nhánh Buôn Hồ và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam chi nhánh Bắc Đắc.
Phạm Duy Mai với vai trò là phó giám đốc phụ trách tài chính kiêm kế toán của nông trường cao su Yà Heo.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Yaheo đã lợi dụng chức trách nhiệm vụ được giao.
Thu tiền gốc và lãi hàng tháng của cán bộ công nhân viên nhưng không trả cho hai ngân hàng trên.
Mà lại chiếm đoạt trái phép số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Phạm Duy Mai còn làm giả giấy tờ, chữ ký của giám đốc nông trường.
Để chiếm đoạt gần 745 triệu đồng của công ty. Tổng số tiền mà Phạm Duy Mai đã chiếm đoạt lên đến trên 2,7 tỷ đồng.
Ngay sau khi bị phát hiện, Phạm Duy Mai đã bỏ trốn khỏi địa phương và lẩn trốn đến địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Phú Thọ đã xác định nơi Phạm Duy Mai lẩn trốn.
Từ đó phối hợp với gia đình của đối tượng để tuyên truyền vận động, thuyết phục Phạm Duy Mai ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Phú Thọ đã bàn giao đối tượng cho Công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục tiếp nhận và xử lý theo quy định.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 7 ngõ 10 đường Nguyễn Cao, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m60, sống mũi lõm, mắt nâu và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và bị công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang ra quyết định truy nã là đối tượng Trần Văn Thành, sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cầu Rô, xã Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Bùi Văn Mên sinh năm 1969, bị công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m63, sống mũi thẳng và có sẹo thẳng 5 cm ở lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 17 tháng 12.
Mở đầu là tin bão gần Biển Đông, cơn bão Kai Tak.
Hồi 7 giờ ngày 17 tháng 12, vị trí tâm bão Kai Tak ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc, 124,3 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
trên vùng biển phía đông bắc đảo Palawan của Philippines.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 270 km về phía nam đông nam.
trong bốn mươi tám đến bảy mươi hai giờ tiếp theo bão di chuyển chủ yếu theo hướng tây tây nam
Giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Bão Kai Tak sẽ còn có những diễn biến phức tạp.
Quý vị và các bạn cần chú ý theo dõi trong các bản tin tiếp theo.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ do nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô.
Nên trong thời đoạn 3 ngày tới, khu vực này phổ biến không mưa, nhiệt độ giảm sâu về đêm và sáng sớm.
Trưa chiều hứng nắng nhẹ, nhiệt độ từ 8 đến 20 độ.
Vùng núi và vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn từ ngày 18 đến ngày 20 phổ biến ít mây, không mưa.
Ngày có nắng, gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Nhiệt độ giảm sâu vào đêm và sáng.
Người dân cần mặc ấm khi ra đường để bảo vệ sức khỏe.
Nhiệt độ giao động từ 8 đến 20 độ.
Với địa hình dãy Trường Sơn đón gió kết hợp với không khí lạnh có cường độ mạnh.
Nên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế đã có mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Dự báo những cơn rông tiếp tục sẽ duy trì, tuy nhiên với cường độ giảm dần trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ từ 13 đến 21 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ ngày 18 đến ngày 20, phía Bắc nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa nhỏ rải rác, phía Nam mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 3, phía Bắc trời lạnh, nền nhiệt tăng dần từ Bắc và Nam.
Phổ biến giao động.
Từ 19 đến 29 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng khuếch tán của khối không khí lạnh.
Từ phía Bắc nên nền nhiệt tại khu vực này cũng sẽ giảm hơn, trời rét về đêm và sáng sớm.
Khi nhiệt độ thấp nhất có thể xuống đến 13 độ và cao nhất lên đến 28 độ.
Các tỉnh Nam Bộ từ ngày 18 đến ngày 20, mây thay đổi, có mưa vài nơi.
ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ đêm và sáng sớm.
Trời xe lạnh, nhiệt độ từ 19 đến 31 độ.
các tỉnh nam bộ từ ngày mười tám đến ngày hai mươi mây thay đổi có mưa và sáng sớm